Một đường dây thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán công khai hóa đơn trái phép, thông tin về tài khoản ngân hàng trên phạm vi nhiều tỉnh thành.
Vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt xóa, bước đầu bắt giữ 10 đối tượng.
Cầm đầu đường dây là Lê Thế Trung, chú quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Để điều hành đường dây, Trung lập ra một công ty trên lĩnh vực xây dựng.
Nhưng thực chất đây chỉ là bình phong để giao dịch, mua bán tài khoản ngân hàng.
Rồi bán lại cho các ông chủ người nước ngoài để sử dụng trong giao dịch đánh bạc qua mạng.
Tính từ năm 2020 đến đầu năm 2022, các đối tượng đã mua, thuê, mượn khoảng 3.000 tài khoản ngân hàng của hơn 600 người.